Tại Sơn La, Bộ Công Thương, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Khoa học và Công nghệ.
Ủy ban nhân dân tỉnh Sơn La tổ chức hội nghị đẩy mạnh xuất khẩu các sản phẩm nông sản an toàn tỉnh Sơn La năm 2018.
Hội nghị đã nhận được sự tham gia đông đảo của đại biểu các tỉnh, địa phương trong cả nước và nước ngoài.
Thông qua đó, với sự thảo luận của đại diện các bộ ngành, tập đoàn kinh tế, các doanh nghiệp.
Đã đề ra nhiều giải pháp để từng bước khẳng định sự có mặt của nông sản Sơn La trên thị trường.
Mấy cái giải pháp hết sức quan trọng trong thời gian tới mà tỉnh Sơn La sẽ tập trung cao để tổ chức chỉ đạo triển khai.
Thứ nhất là rà soát lại cái quy hoạch các cái sản phẩm nông nghiệp, nhất là các loại quả.
Gắn với yêu cầu của thị trường và theo cái hướng là đẩy mạnh xuất khẩu sang các thị trường.
Thực hiện tốt quy trình sản xuất nông nghiệp an toàn.
Quy trình này thì phải được triển khai rộng rãi, nâng cao.
Trách nhiệm của các cái hộ, các hợp tác xã, các doanh nghiệp.
Và xây dựng cái chuỗi tiêu thụ từ sản xuất, cung ứng, tiêu thụ, đặc biệt là cái yêu cầu là mức xuất khẩu.
Sơn La là vùng đất có nhiều tiềm năng lợi thế để phát triển các sản phẩm nông nghiệp.
Với chủ trương mở rộng đầu tư, tỉnh Sơn La luôn chào đón các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Để đẩy mạnh tiêu thụ và xuất khẩu nông sản trên địa bàn.
Qua đó hướng tới xuất khẩu đi thị trường các nước trên thế giới.
Tiến tới xây dựng thương hiệu nông sản Sơn La.
Hội nghị là cơ hội để nhằm đẩy mạnh hoạt động quảng bá.
Giới thiệu sản phẩm nông sản an toàn tới người tiêu dùng.
Cung cấp thông tin về sản xuất, sản phẩm nông sản đã có thị trường và tiềm năng xuất khẩu.